các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn anh thì đang làm ở văn phòng Ủy ban nhân dân xã. Vợ chồng anh có ba người con, trai gái đủ cả.
Cháu gái đầu đang học cấp 3, đứa nhỏ nhất 5 tuổi, kinh tế gia đình không có gì khó khăn và áp lực.
Vợ anh có bán hàng online hay ra ngoài giao lưu với chị em ở địa phương, nhưng họ là những người khá tin cậy.
Chỉ khoảng một tháng trước, vợ anh có biểu hiện tâm lý trầm tư, ngại tiếp xúc với người ngoài.
Trước đó tính tình rất sôi nổi, hòa nhã cùng mọi người, không hiểu sao lúc rời nhà đi chẳng nói lời nào với bốn bố con anh.
Trước đó không lâu, thông tin cô gái 21 tuổi mất tích bí ẩn ngày 7 Tết ở Hà Nội khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Một nhân chứng cho biết khi công an tìm thấy cô gái trong căn phòng sặc mùi dầu gió.
Thưa quý vị, người dân sinh sống trong ngõ 79/40/14 đường Cầu Giấy vẫn chưa hết bàng hoàng trước vụ việc cô gái trẻ xinh đẹp.
Bị sát hại dã man trong căn phòng trọ vào ngày 7 Tết. Nghi phạm bị bắt giữ ngay sau đó.
Nhận thấy mọi chuyện bị bại lộ, đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh nhận định, nhiều khả năng đối tượng sát hại nạn nhân để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan chức năng tiếp nhận tin báo của gia đình cô gái LTTL, 21 tuổi.
Ở phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội về việc không thể liên lạc được với cô gái này.
L rời nhà từ chiều ngày 16 tháng 2, khi đi cô gái 21 tuổi mặc áo sơ mi trắng, chân váy màu xám, đi xe máy Vision màu đỏ.
Qua trích xuất camera, địa điểm cuối cùng chị L đến là tại khu vực nhà cho thuê ở Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Camera ghi nhận lúc này là 18 h 35 phút ngày 16 tháng 2.
Chị L vẫn ra ngoài bình thường và sau đó mất liên lạc.
Đến ngày 19 tháng 2, gia đình và người thân bàng hoàng khi nhận tin dữ, L đã tử vong do bị sát hại.
Ngay sau đó, công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ HMN, 20 tuổi, quê Bắc Giang, đối tượng nghi vấn sát hại nạn nhân.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Hát đã.
Khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an đang tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án.
làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh nhận định.
Nhiều khả năng đối tượng sát hại nạn nhân để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thứ nhất, nữ nạn nhân làm nghề quản lý phòng thuê trọ.
Việc nạn nhân xuất phát từ nhà đi đến khu vực nhà cho thuê vào tối ngày 16 tháng 2 năm 2024.
Là nhằm mục đích để dẫn khách vào xem phòng và thu tiền phòng.
Do đó, loại trừ nguyên nhân mâu thuẫn về tình cảm khi hẹn gặp nhau.
Thứ hai, nữ nạn nhân khi đi có điều khiển xe máy Honda Vision và tài sản mang theo như điện thoại.
Khi nạn nhân mất liên lạc cũng không còn các tài sản đó tại khu vực nhà trọ đã đến.
Theo nhận định của luật sư Thơm, lợi dụng khu vực vắng người.
Nghi phạm đã sử dụng hung khí nguy hiểm, thực hiện hành vi sát hại nữ nạn nhân nhằm mục đích cướp tài sản.
Sau khi sát hại nạn nhân, nghi phạm đã che giấu hành vi phạm tội.
Phi tang nạn nhân trong phòng trọ và chiếm đoạt các tài sản rồi bỏ trốn.
Hành vi phạm tội của nghi phạm rất dã man, tàn ác, không những đã tước đoạt tính mạng của người khác.
Mà còn xâm phạm quyền sở hữu tài sản công dân được pháp luật bảo vệ.
Xét hành vi phạm tội của nghi phạm đã cấu thành tội sát hại người và cướp tài sản.
Tội danh và hình phạt được quy định tại Điều 123, 168 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 19 tháng 2, tại con ngõ 79/40/14 đường Cầu Giấy, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Từng tiếng khóc nghẹn vang vọng cả con phố, tiếng người đi lại nói chuyện ồn ào.
Thế nhưng chẳng có người dân nào tỏ ra bực tức hay lên tiếng nhắc nhở.
Vì họ biết những giọt nước mắt kia chứa đựng đau đớn đến nhường nào.
Đây chính là hiện trường của vụ cô gái trẻ tên L, 21 tuổi, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bị sát hại dã man.
Tại hiện trường, người thân, bạn bè của L khóc ngất khi nhận tin cô gái trẻ đã mất.
Lan Anh, 22 tuổi, bạn cùng phòng của nạn nhân đứng không vững, gào khóc gọi tên bạn.
Cô khóc nấc nói, ngày mùng 6 âm lịch, mình cùng L bắt xe lên Hà Nội. L còn chuyển khoản cho mình để trả tiền xe.
Đến ngày mùng 7 âm lịch, cả đêm không thấy L về, vì tính chất công việc của bạn nên mình không có nghĩ ngợi gì.
Đến ngày hôm sau, Lan Anh vẫn chưa thấy bạn cùng phòng về. Cô gọi hàng chục cuộc không thấy hồi âm.
Nhiều ngày sau không thấy bạn đâu, Lan Anh hốt hoảng lên cơ quan công an trình báo.
Khoảng 15 giờ chiều hôm ngày 19 tháng 2, trong lúc làm việc, Lan Anh nhận được một cuộc điện thoại với nội dung.
Bạn em có phải người quản lý của khu trung cư tại quận Cầu Giấy không?
Vừa phát hiện một nạn nhân giới tính nữ nghi là L, người mất tích trong ngày mùng 7 Tết.
Khi nghe thông tin, cô gái trẻ cả người run lên, không dám cầm máy nghe nữa, phải nhờ đồng nghiệp nghe giúp và xác nhận.
Lan Anh tức tốc chạy tới hiện trường. Trên đường đi cô vẫn hy vọng một phép màu xảy ra, đó không phải là người bạn của mình.
Nhưng khi đến hiện trường, cô ngất đi khi nhận tin dữ.
Bố của L đã vào xác nhận cô gái bị sát hại chính là L.
Cô bạn cứ tỉnh dậy lại khóc, ánh mắt giáo giác nhìn xung quanh, miệng vô thức gọi tên người bạn xấu số.
Nhưng sau đó lại khóc nghẹn vì sự thật tàn khốc, L mất thật rồi.
Cô run rẩy cầm điện thoại gọi liên tục vào số của L, chỉ mong đầu dây bên kia nhấc máy, nhưng đáp lại là tiếng tổng đài khô khốc.
Theo lời những người bạn của nạn nhân L, sinh năm 2003, quê quán Thanh Hóa.
Nhà L có hoàn cảnh khó khăn, mẹ nạn nhân mất cách đây 4 năm. Cô cùng bố gồng gánh kinh tế để nuôi hai em.
Một người học cấp 1, một người mới lên lớp 11.
Hoàn cảnh khó khăn nên L chỉ tập trung vào công việc, vì vậy cô vẫn chưa có ý định yêu đương.
L luôn tâm sự với mình, ước mong lớn nhất của bạn trong năm nay cho đến hết 1-2 năm tới là có thể xây được căn nhà mới.
Mua được chiếc ô tô cho gia đình, có thật nhiều tiền để nuôi hai em ăn học.
Vậy mà ước mơ.
Chưa kịp thực hiện, L đã ra đi.
Được biết, L kiếm thêm thu nhập bằng việc đứng ra thuê các dãy trọ, chung cư rồi cho người khác thuê lại.
Theo những người hàng xóm tại đây, chiều ngày 18 tháng 2, công an khu vực đã hỏi người dân sinh sống về ngôi nhà xảy ra vụ án.
Khi công an hỏi, mọi người nghĩ rằng xảy ra vụ trộm cắp bình thường.
Không ai nghĩ có một vụ án mạng nghiêm trọng đến như vậy.
Xót xa quá khi cô gái còn quá trẻ.
Sau đó cô gái 21 tuổi đã được đưa về bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đạo công an thành phố Hà Nội cho biết, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ nghi phạm của vụ án.
Danh tính và lời khai của đối tượng chưa được công bố.
Tối cùng ngày, các lực lượng chức năng đang tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Trước đó, do không liên lạc được với con, bố nạn nhân và người nhà đã vượt 200 km từ quê nhà Thanh Hóa ra Hà Nội ngóng tin con.
Thế nhưng thứ họ nhận lại quá nghiệt ngã.
Vẫn là cô gái trẻ với biết bao hoài bão và hy vọng, nhưng đã không còn độ ấm.
Nhận tin con gái bị sát hại, bố của L đứng không vững.
Người đàn ông lớn tuổi không thể tin vào tai mình.
Cú sốc lớn khiến ông như già đi cả chục tuổi.
Theo người nhà nạn nhân chia sẻ, từ trước đến nay cháu L là người ngoan hiền, chăm chỉ, không ăn chơi đua đòi.
Do đó, việc L mất tích khiến gia đình rất lo lắng.
Gia đình cho biết thêm, L làm quản lý trung cư, phòng trọ cho thuê trên địa bàn thành phố Hà Nội khoảng 3-4 năm nay.
Gia đình của L làm nông nghiệp, mẹ mất sớm.
Nên đến năm lớp 11 cháu cũng xin nghỉ học, ra Hà Nội làm công việc này từ đó đến nay.
Đến ngày 28 Tết, L về quê ăn Tết với gia đình.
Những ngày ở quê, người thân trong gia đình vẫn vui vẻ, không cãi nhau và chị L cũng không có biểu hiện gì bất thường.
Sau kỳ nghỉ, ngày 15 tháng 2 tức mùng 6 Tết, cô gái 21 tuổi từ quê trở lại Hà Nội làm việc.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 2, gia đình vẫn gọi cho L, song L không bắt máy.
Ban đầu gia đình chỉ nghĩ là cháu bận công việc.
Không nghe máy cũng là chuyện bình thường.
Thế nhưng mãi đến 23 h ngày 17 tháng 2, bạn cùng phòng của L báo tin.
Hơn một ngày nay không liên lạc được với cô gái.
Thời điểm này gia đình cũng cố gắng liên lạc với chị L nhưng không được.
Lo có chuyện chẳng lành, 1 giờ sáng ngày 18 tháng 2.
Gia đình gồm bố, cậu mợ và một số người thân của chị L vượt 200 km từ Thường Xuân, Thanh Hóa ra Hà Nội tìm kiếm cô gái.
Sau hơn 3 tiếng trên xe, gia đình đến công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm để trình báo sự việc.
Cùng ngày, người thân đến các khu trọ, trung cư do chị L quản lý để tìm kiếm thông tin.
Gần 2 ngày ở Hà Nội là quãng thời gian dài đằng đẵng đối với chị Hương và gia đình.
Cố tìm mọi cách, nhưng cả gia đình vẫn không biết được L đang ở đâu.
Đến chiều muộn ngày 19 tháng 2, gia đình mới hay tin lực lượng chức năng phát hiện chị L ở một khu trọ ở phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, mọi thứ gần như sụp đổ với gia đình, người thân bạn bè khi cô gái 21 tuổi được xác định đã tử vong.
Hiện vụ việc.
Đang được khẩn trương tiến hành điều tra.
Kẻ thù ác sẽ được nhanh chóng phơi bày trước pháp luật và phải đền tội.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.